Tính đến ngày 14 tháng 7, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại gần 28.000 hộ chăn nuôi.
Chiếm khoảng 35% tổng số hộ, cơ sở chăn nuôi trên địa bàn thành phố làm mắc bệnh và tiêu hủy.
Gần 487.000 con, chiếm 26% tổng đàn với trọng lượng khoảng 33.500 tấn. Đây là những thông tin.
Được Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội cung cấp.
Hiện đã có 66 xã phường thuộc 17 quận huyện đã qua 30 ngày không phát sinh dịch bệnh.
Để tiếp tục ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị địa phương tiếp tục ra soát những tồn tại bất cập.
Ảnh hưởng đến hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh trong thời gian qua.
Thành lập tổ chức các đoàn công tác đến các địa phương, cơ sở, đôn đốc chỉ đạo, phối hợp.
Hướng dẫn triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh, huy động các lực lượng tại chỗ của địa phương.
Đơn vị, kể cả lực lượng công an, quân đội, dân quân khi cần thiết trong công tác phòng chống xử lý bệnh dịch.